Khách hàng lo ngại khi muốn đầu tư vào chung cư để ở thực hay kiếm lời. Bởi thế mà theo ghi nhận từ sàn giao dịch, rất nhiều dự án chung cư hiện nay tính thanh khoản thấp, trong khi các nhà cao tầng cứ mọc lên như nấm sau mưa. Theo các chuyên gia, để cạnh tranh bán hàng trong bối cảnh nguồn cung ồ ạt như hiện nay, năng lực và chữ tín của chủ đầu tư là vô cùng quan trọng. Chúng tôi cũng nhận thấy
Là cái thực tế này cũng đang là một trong những cái mà khiến cho rất là nhiều người mua phải rất là quan ngại, bởi lẽ là khi họ mua sự kỳ vọng và nhiều khi họ đặt niềm tin vào chủ đầu tư. Chính vì thế nên là tôi tin rằng là các cái chủ đầu tư ở một góc độ nào đó nếu muốn phát triển bất động sản mang tính chất là lâu lâu dài ấy, thì bao giờ cái chữ tín cũng đặt lên hàng đầu.
Từ năm 2015 trở lại đây, phân khúc căn hộ đã có sự hồi phục nhanh chóng.
Nhiều khách hàng xuống tiền mua nhà trong giai đoạn này đều tin tưởng rằng sau giai đoạn suy thoái, chủ đầu tư sẽ phát triển dự án chuyên nghiệp hơn.
Tuy nhiên, đến khi nhận bàn giao căn hộ, nhiều khách hàng mới thất vọng vì thực tế không giống như kỳ vọng và quảng cáo ban đầu.
Nhiều chuyên gia lo ngại trong thời gian tới, khi hàng.
Dự án vào giai đoạn bàn giao, tình trạng tranh chấp sẽ lại tái diễn như giai đoạn 2000.
Do đó, để tránh bị thiệt hại và phát sinh những vấn đề ảnh hưởng bất lợi đến mình.
Các khách hàng cần thận trọng trước khi xuống tiền mua nhà.
Đầu tiên chúng ta thấy rằng cái uy tín của chủ đầu tư là một cái yếu tố đầu tiên.
Cái thứ hai nữa là đơn vị tư vấn thiết kế, họ là các đơn vị tư vấn thiết kế hàng đầu hay không.
Cái thứ ba nữa là đơn vị thi công, người mua cũng như nhà đầu tư nên quan tâm những cái thông số cụ thể như vậy.
Thay vì cái việc là những tờ catalog quảng cáo mà cái cụ thể hóa lên qua cái hợp đồng mà chúng ta nhận và ký kết với chủ đầu tư.
Chúng tôi luôn luôn tin rằng người mua sẽ phải cân nhắc những chủ đầu tư có kinh nghiệm.
Và đã cần phải kiểm tra những cái dự án mà họ đã thực hiện.
Nếu trong điều kiện mà đã không có sự kiểm chứng.
Thì lúc đó chắc chắn phải xác định tâm lý là có thể có những trường hợp đấy có thể xảy ra.
Theo các chuyên gia tư vấn, khi có tranh chấp,
Nhất là hợp đồng và các tài liệu liên quan đến hợp đồng.
Đây chính là căn cứ, cơ sở để người dân có quyền khiếu nại hoặc khiếu kiện sản phẩm không đúng như thỏa thuận.
Do đó, người dân cần tìm hiểu thật kỹ các thông tin về chủ đầu tư và quy định pháp luật.
Để bảo vệ quyền lợi chính đáng cho mình.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với một số thông tin bất động sản đáng chú ý.
Nhằm tạo sự đột phá cho thị trường bất động sản vào dịp cuối năm trước Tết Nguyên đán.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Chính thức phát động sự kiện tuần lễ vàng bất động sản Red Friday.
Sự kiện mua nhà với nhiều ưu đãi nhất lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam.
Trên trang online www.redfriday.com.vn với mức ưu đãi lớn lên đến 30%.
Tuần lễ vàng bất động sản Red Friday sẽ quy tụ hàng chục ngàn sản phẩm.
Từ nhà ở chung cư ở các phân khúc trung bình đến cao cấp, đến biệt thự, liền kề, đất nền.
Và các sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng được công khai thông tin chính xác trên tất cả sản phẩm.
Các giao dịch diễn ra trong sự kiện này.
Sẽ được công khai minh bạch dưới sự giám sát của Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Trong báo cáo 10 tháng đầu năm của Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horea vừa công bố.
Thị trường bất động sản cả nước có dấu hiệu sụt giảm cả về nguồn cung và số lượng giao dịch.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, tổng nguồn cung sản phẩm nhà ở đưa ra thị trường của 65 dự án.
Với tổng số 23.759 căn nhà, tổng giá trị huy động vốn đạt 43.761 tỷ đồng.
Trong đó, phân khúc cao cấp có 7.444 căn.
Chiếm tỷ lệ 31,3%, phân khúc trung cấp có 11.731 căn, chiếm tỷ lệ 49,4%.
Phân khúc bình dân có 4.584 căn, chiếm tỷ lệ 19,3%.
So với 9 tháng đầu năm 2017 thì đều thể hiện sụt giảm.
Số lượng dự án giảm 11,1%, tổng số căn nhà đưa ra thị trường giảm 39,9%.
Phân khúc căn hộ cao cấp giảm ít nhất, chỉ giảm 9,6%, phân khúc căn hộ trung cấp giảm 37,5%, phân khúc căn hộ bình dân giảm mạnh lên đến 68%. Thưa quý vị, trong phần đầu chương trình chúng tôi đã
Phản ánh về thực trạng quảng cáo bán nhà sai sự thật khiến quyền lợi chính đáng của người mua nhà đang.

Chuyên gia tư vấn Đặng.
Thị Yến, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Gia Đăng Luật để tìm hiểu rõ hơn về các quyền lợi của người mua nhà. Mời quý vị cùng theo dõi. Trước hết xin được cảm ơn chuyên gia tư vấn ngày hôm nay đã nhận lời mời của chương trình Thị trường Bất động sản. Hiện tại thì có rất là nhiều chung cư được chủ đầu tư hoặc là nhà phân phối quảng cáo là dự án cao cấp.
Thế nhưng trên thực tế khi về nhận nhà thì người dân lại nhận thấy chất lượng không đúng như mong đợi.
Thậm chí có một số những điều khoản lại không đúng như trong hợp đồng.
Ví dụ như về thiết kế hay là tiện ích.
Vậy thì khách hàng cần làm gì trong tình huống này để có thể bảo vệ được cái quyền lợi của mình ạ?
Đầu tiên thì là trong trường hợp mà khách hàng người ta nhận được một cái căn nhà không đúng như quảng cáo.
Anh quảng cáo sai sự thật.
Và khi anh bàn giao thì căn nhà nó không đúng như hiện trạng, không đúng như thiết kế, thì là khách hàng đầu tiên là khách hàng sẽ phải khiếu nại lên ban quản lý.
Về việc là anh sẽ phải chỉnh sửa và sửa chữa cho tôi về những cái lỗi này.
Và thứ hai, trong trường hợp không có tiếng nói chung thì là sẽ yêu cầu thương lượng hòa giải bởi một bên thứ ba.
Sau khi mà thương lượng hòa giải không thành xong thì là khách hàng và chủ đầu tư có thể là yêu cầu tòa án.
Hoặc là cơ quan quản lý nhà nước vào cuộc về việc là một trong hai bên đã vi phạm hợp đồng.
Vâng, và trước cái thực trạng mà chủ đầu tư hoặc là nhà phân phối.
Tự xưng cho mình là căn hộ cao cấp với nhiều tiện ích 5 sao.
Vậy thì có quy định nào xử phạt chủ đầu tư hay nhà phân phối quảng cáo không đúng với sự thật không ạ?
Hiện nay căn cứ theo điều 11 Luật Quảng cáo 2010 quy định là tổ chức cá nhân khi mà anh quảng cáo không đúng sự thật.
Quảng cáo gian dối thì sẽ phải chịu trách nhiệm tùy theo tính chất mức độ của cái hành vi này.
Và anh sẽ phải là có nghĩa vụ sửa chữa, khắc phục và sẽ phải bồi thường thiệt hại trong trường hợp có phát sinh thiệt hại.
Trong trường hợp chủ đầu tư có hành vi quảng cáo không đúng sự thật, quảng cáo gian dối, nhầm lẫn, sai trái về sản phẩm của mình.
Thì theo quy định tại Nghị định 158/2013 quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch và quảng cáo.
Thì nhà đầu tư có thể bị xử phạt vi phạm hành chính từ 50 đến 70 triệu đồng.
Vâng, vậy thì theo chuyên gia tư vấn thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp gì để có thể siết chặt hơn cái tình trạng?
Mà chủ đầu tư và nhà phân phối các dự án bất động sản quảng cáo sai sự thật dẫn đến những tranh chấp như hiện nay ạ?
Theo tôi thì cái vấn đề này đầu tiên là ngay từ bản thân khách hàng là khách hàng khi mà tìm hiểu một dự án.
Thì sẽ phải tìm hiểu các cái căn cứ pháp lý, xem xét hồ sơ năng lực của chủ đầu tư về số lượng, về chất lượng các cái dự án mà chủ đầu tư đã thực hiện.
Để đảm bảo là anh ta có đủ năng lực để đảm bảo những cái cam kết đã thực hiện ở trong hợp đồng hay không.
Thứ hai là theo quy định của Luật Xây dựng 2014, bất kỳ.
Chủ đầu tư nào trước khi bàn giao nhà đều phải được cơ quan quản lý nhà nước nghiệm thu.
Thì người dân sẽ phải yêu cầu là cung cấp cái biên bản nghiệm thu và biên bản bán trước trong cái biên bản bàn giao nhà.
Thứ ba là chúng ta phải tuyên truyền pháp luật để cho chủ đầu tư nắm được quy định của luật đầu tư, luật quảng cáo và luật xử lý vi phạm hành chính.
Từ cái việc mà tuyên truyền vận động đó để nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của các chủ đầu tư.
Thứ ba là trước khi mà ký kết hợp đồng thì hai bên nên là ngồi lại với nhau.
Để xem xét kỹ các điều khoản về thiết kế thi công, về giá cả, về thời hạn bàn giao nhà.
Cũng như là các cái vấn đề phát sinh trong hợp đồng.
vâng một lần nữa xin được cảm ơn chuyên gia tư vấn

Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
email bds nhân dân a gmail com